Từ nhiều năm nay, thôn Xuân Lâm, xã Gio Mai, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị có nhiều người dân mắc bệnh ung thư dẫn đến tử vong. Nguyên nhân được cho là do nguồn nước bị ô nhiễm nặng.
Hôm nay, công ty cổ phần nước sạch Quảng Trị đã khởi công xây dựng công trình cấp nước sạch cho người dân thôn Xuân Lâm. Đây là niềm vui đối với người dân địa phương trong những ngày đầu năm mới.
Công trình cấp nước sạch được khởi công với tổng số vốn đầu tư gần 2 tỷ đồng từ ngân sách địa phương, dự kiến sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng vào dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Trị.
Đáp ứng mong mỏi được dùng nước sạch của hơn 300 hộ gia đình ở thôn Lâm Xuân cũng như những người dân vùng phụ cận.
Như vậy, đến thời điểm này, ở tỉnh Quảng Trị có 117 xã, phường đã có nước sạch để sử dụng.
Lâm Xuân là thôn có số người dân lớn nhất ở xã Gio Mai.
Thế nhưng từ nhiều năm người dân ở đây luôn phải sống trong tình trạng.
Sử dụng nguồn nước không bảo đảm, toàn bộ giếng nước của thôn đều bị nhiễm phèn và có dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, số lượng người chết vì ung thư tại địa phương tăng đột biến, khiến nhiều người nghi ngờ nguyên nhân là do ô nhiễm nguồn nước.